Chưa có khả năng đến đón. Tại trung tâm, trẻ sẽ nhận được sự chăm sóc tốt nhất về vật chất, tình yêu thương dưới sự hỗ trợ chuyên môn của bệnh viện và các tình nguyện viên tham gia làm bảo mẫu. Thì với ý tưởng thiết lập nên trung tâm Hope là một cái kênh để mà chăm sóc được cho bé tốt hơn. Trong thời gian vừa qua thì cũng có rất là nhiều bé không có nghĩa là người không có liên hệ được với người nhà trong vòng 20-30 ngày, và bệnh viện cũng cố gắng hết sức để chăm lo chu đáo cho các bé, sẽ chăm sóc các bé cho đến khi có người nhà mà đến nhận, chứ không có bỏ rơi. Hiện tại thì nói chung là bệnh viện cũng xin được các nhà hảo tâm và đồng thời ủy ban.
Để không ai bị bỏ lại phía sau trong cuộc chiến cam go và khốc liệt, để kỳ tích hy vọng được gọi tên đúng như tên gọi của trung tâm.